Những ngày qua trên địa bàn xóm Cột Bài, xã Trường Sơn, huyện Lương Sơn, tỉnh Hòa Bình.
Xảy ra vụ việc hàng chục hộ dân đã tụ tập dựng lều bạt, đổ đá, ngăn không cho xe ra vào công ty trách nhiệm.
Hữu hạn một thành viên Nam Thịnh và yêu cầu công ty di rời ra khỏi địa bàn.
Người dân cho rằng công ty lợi dụng trời mưa để xả thải ra môi trường, làm ảnh hưởng đến sức khỏe của họ.
Đây là những đống đá và biển báo do người dân xóm Cột Bài dựng lên để ngăn cản hoạt động của công ty Nam Thịnh nằm trên địa bàn xóm.
Trong quá trình hoạt động của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Nam Thịnh.
Người dân đã nhiều lần phản ánh về việc có mùi thuốc bảo vệ thực vật phát tán ra môi trường.
Tuy nhiên, các cơ quan chức năng của huyện Lương Sơn, tỉnh Hòa Bình chưa phát hiện việc tồn dư hóa chất, xả thải, ô nhiễm môi trường. Được biết thông tin vậy, chúng tôi thì.
Chỉ đạo anh em cơ quan vào nắm bắt tình hình cụ thể và động viên bà con nhân dân hãy kiềm chế bình tĩnh để giải quyết sự việc.
Và chờ cơ quan chức năng của huyện, của tỉnh và cảnh sát môi trường về để kết luận làm rõ vụ việc.
Thì không trong lúc chờ đợi thì các nhân dân không được manh động là gây rối mất trật tự an ninh và đập phá tài sản của công ty.
Lãnh đạo công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Nam Thịnh mong muốn cơ quan chức năng sớm có kết luận cụ thể.
Chính thức để công ty nhanh chóng được hoạt động trở lại.
Bảo đảm công ăn việc làm, đời sống cho hàng trăm công nhân đang làm việc tại doanh nghiệp.
Ủy ban nhân dân huyện cũng đã có báo cáo gửi Ủy ban tỉnh, đồng thời gửi Sở Tài nguyên Môi trường.
Và các cơ quan liên quan để tiến hành kiểm tra toàn bộ các hệ thống xử lý môi trường và hệ thống xả thải.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn Nam Thịnh Hòa Bình.
Hiện nay, UBND huyện Lương Sơn, tỉnh Hòa Bình đã yêu cầu công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Nam Thịnh.
Tạm dừng toàn bộ hoạt động.
Chờ các cơ quan chức năng có kết luận chính thức.
Đồng thời cũng đã đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh Hòa Bình xem xét về vị trí của công ty Nam Thịnh.
Do nằm ở nơi có độ dốc lớn, lại là đầu nguồn nước, nếu không có biện pháp xử lý.
Nguy cơ xảy ra sự cố ô nhiễm môi trường về hóa chất có thể xảy ra bất cứ khi nào.
Nhất là vào thời điểm đang mùa mưa bão.